Trên internet đang nở rộ những trang web và trang mạng xã hội buôn bán tiền giả với những lời chào mời như.
Giống tiền thật 99%, bán tiền giả không cọc, uy tín, chất lượng, tạo niềm tin, khiến nhiều người hám lợi và bị lừa.
Nhiều người đã chuyển khoản tiền đặt cọc hay nhận hàng qua bưu điện theo dạng nhận hàng trả tiền.
Và không bao giờ nhận được hàng như thỏa thuận.
Đầu tháng 9 năm 2017, nghe bạn bè nói trên mạng internet có giao bán tiền giả.
Nên trong một lần lên mạng dò tìm, chị Lê Thị Tê, ngụ phường Vĩnh Thanh, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Bất ngờ khi thấy hàng loạt các trang cá nhân công khai giao bán tiền giả với những lời mời chào hấp dẫn.
Chị T điền thông tin và đặt mua 7 triệu đồng tiền giả loại 500.000 đồng với giá 1 triệu đồng tiền thật.
Sau khi hai bên liên lạc qua điện thoại, thỏa thuận cách giao nhận.
Thì 2 ngày sau chị T được biêu điện thông báo ra nhận hàng.
Bán tín bán nghi nữa. Cái em mới lấy chìa khóa nè, em gọt ra.
Thì khi mà gọc ra nó không phải là tiền, mà cái khuôn khổ thì nó cũng y.
Như tiền vậy đó, nhưng mà gọt ra là nó là một cái cuốn sách. Thấy không phải tiền là bắt đầu em chạy về bưu điện liền.
Biết mình bị lừa nên chị T đến khiếu nại với biêu điện và được bên bán đồng ý trả lại tiền.
Một trường hợp khác là anh Trần Xê, ngụ phường An Hòa, thành phố Rạch Giá.
Cũng đặt mua tiền giả qua mạng và được biêu điện giao hàng đến nhà.
Sau khi thanh toán 1 triệu đồng, anh C mở gói hàng ra xem.
Thì cũng nhận được một quyển sách tương tự của chị T.
Theo tìm hiểu của chúng tôi, những kẻ đăng các hình ảnh hấp dẫn cùng những lời quảng cáo có cánh.
Về mua bán tiền giả chỉ là chiêu trò lừa đảo nhằm đánh vào lòng tham của người dùng.
Nhiều người đã từng bị sập bẫy nhưng đành cam chịu.
Không dám trình báo công an vì sợ bị truy cứu trách nhiệm về tội mua bán tiền giả.
Nếu giao dịch mua bán tiền giả thành công giữa người mua và người bán.
Đều vi phạm điều 180 của Bộ luật Hình sự năm 2000.
Mức án thấp nhất có thể là 5 năm và cao nhất là chung thân.
Qua đây tôi cũng khuyến cáo bà con không mua và sử dụng tiền giả.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật.
Việc giao bán tiền giả trên mạng thời gian gần đây hoạt động khá công khai.
Ngoài các giao dịch là thật, còn lại là lừa đảo.
Sau khi nhận tiền của người mua, các đối tượng lừa đảo lặn mất.
Nếu hành vi bị phát hiện, cả người bán lẫn người mua đều bị xử lý nghiêm.